Thưa quý vị, vào chiều nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã tới dự Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại xã Ea Tôn, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Xã Ea Tul của huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk có một thôn và 10 buôn đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ.
Đồng bào trong xã chủ yếu theo hai đạo Công giáo và Tin lành.
Ở địa bàn xã Ea Tul, những năm trước đây, các đối tượng phản động Phun Rô lợi dụng các vấn đề dân tộc tôn giáo.
Để kích động, phá hoại, chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Bên cạnh đó, trên địa bàn xã còn có nhiều thanh thiếu niên nhận thức về pháp luật hạn chế.
Dẫn đến phát sinh những phức tạp về an ninh trật tự.
Trước tình hình đó, từ năm 2019 đến nay, cấp ủy chính quyền và lực lượng công an các cấp.
Đã tập trung chỉ đạo xã Ea Tul đầu tư xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực sự sâu rộng, hiệu quả, tạo thế trận an ninh nhân dân vững chắc để đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phòng chống kéo giảm mạnh các loại tội phạm, góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Một trong những cách làm hay hiệu quả trên địa bàn xã Ea Tul thời gian qua.
Đó là việc triển khai các mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc như chốt bảo vệ vụ mùa cho người dân.
Mô hình ba an toàn về an ninh trật tự tại giáo xứ Ea Tun, mô hình camera giám sát an ninh trật tự.
Các mô hình quần chúng tự quản về an ninh trật tự đã khơi dậy mạnh mẽ được sức dân.
Những vụ việc vi phạm về an ninh trật tự, tội phạm các loại được kéo giảm hàng năm.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo ổn định, góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở xã Ea Tul trong những năm qua.
Thời gian qua, ở xã Ea Tul, việc quản lý giáo dục người vi phạm pháp luật tại cộng đồng và cảm hóa giúp đỡ họ hoàn lương.
Cũng luôn được các ban ngành đoàn thể ở địa phương tích cực phối hợp thực hiện.
Thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc 5 năm qua đã được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh, Ủy ban Nhân dân huyện Cư Mờ Ga ghi nhận, trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc, bằng khen, giấy khen.
Cũng tại ngày hội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang và Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao quà cho các hộ đồng bào dân tộc xã Ea Tul có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng số tiền 10 triệu đồng của Bộ Công an cho các già làng, người có uy tín và cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc xã Ea Tul.
Trong khuôn khổ Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở xã Ea Tul, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, sáng nay các y bác sĩ của Bệnh viện Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã tổ chức tới khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho người dân trên địa bàn.
Xã Ea Tuôn, huyện Cư Mơ Ga có 2.868 hộ với hơn 12.800 nhân khẩu, trong đó người dân tộc thiểu số chiếm 97.
Trong những năm vừa qua, nhờ làm tốt mọi mặt công tác của lực lượng.
Công an và chính quyền địa phương nên tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn xã luôn được giữ vững ổn định, đời sống của người dân ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên, hiện trên địa bàn xã vẫn còn nhiều hộ dân có hoàn cảnh khó khăn thiếu thốn.
Thấu hiểu được điều này, trong đợt này, các y bác sĩ của Bệnh viện Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã tổ chức tới thăm, khám bệnh, kê đơn, cấp phát thuốc miễn phí cho 300 người dân trên địa bàn xã.
Đồng thời tuyên truyền, tư vấn, hướng dẫn cho người dân ý thức vệ sinh phòng bệnh, tự chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Nỗ lực triển khai đề án 06 của chính phủ, các đơn vị địa phương đều có nhiều cách làm hay để nâng cao hiệu quả.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, Công an tỉnh và tỉnh đoàn Quảng Ngãi cũng đã phát động phong trào Tôi và bạn có ví điện tử VNeID.
Nhờ đó đã phát huy được vai trò tiên phong, sáng tạo của thanh niên, xung kích triển khai đề án 06.
Tại các địa phương. Công an tỉnh và tỉnh đoàn Quảng Ngãi tổ chức lễ ký kết kế hoạch phối hợp giữa Công an tỉnh và tỉnh đoàn.
Về đẩy mạnh thực hiện đề án 06, phát động phong trào "Tôi và bạn có ví điện tử VNeID" trong đoàn viên, thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh.
Việc ký kết phối hợp nhằm nâng cao nhận thức của đoàn viên, thanh thiếu niên và nhân dân về vị trí, vai trò, ý nghĩa.
Tầm quan trọng của việc triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh, tạo hiệu ứng tuyên truyền rộng rãi, huy động, hướng dẫn.
Vận động đoàn viên, thanh thiếu niên và nhân dân thực hiện việc kích hoạt tài khoản định danh điện tử, cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID.
Lần này thì tuổi trẻ Quảng Ngãi cùng với lại lãnh đạo công an tỉnh cũng như là các cấp các ngành trong toàn tỉnh sẽ đẩy mạnh hơn cái cài đặt cái ứng dụng ví điện tử VNeID.
Sẽ có những cái ngày trọng điểm để mà ngày cao điểm để mà chúng ta phát động phong trào sẽ thực hiện đồng loạt để mà tạo hiệu ứng tích cực trong toàn tỉnh.
Bên cạnh đó thì cũng sẽ phong trào cũng sẽ được duy trì thực hiện xuyên suốt từ đây cho đến hết giai đoạn.
Phong trào Tôi và bạn có ví điện tử VNeID đã diễn ra sôi nổi ở các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Với 100% đoàn viên thanh niên có tài khoản định danh điện tử mức độ 2. Giờ tên kỹ sư là
Hướng dẫn tối thiểu cho 5 người cách cài đặt ứng dụng VNeID.
Kích hoạt thành công tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Biết sử dụng những tiện ích được tích hợp trên ứng dụng VNeID và sử dụng tài khoản định danh điện tử đã có.
Để truy cập vào Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an khi thực hiện giải quyết thủ tục hành chính.
Nói chung được làm cái định danh đây có ví điện tử đó thì nó phù hợp cho mình, tiện lợi cho mình rất là nhiều.
Có mang theo giấy tờ nó lỉnh kỉnh thì mình chỉ cần một cái điện thoại đây mình quẹt ra là cái thông tin mình nó bảo mật nằm trong nó hết rồi.
Các đội hình xung kích triển khai đề án 06 tại công an và tổ chức đoàn cấp huyện xã thực hiện công tác vận động tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Thu nhận hồ sơ định danh điện tử và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trong đó, chú trọng nhân rộng các mô hình điển hình trong triển khai thực hiện đề án.
Nhờ cái việc làm tốt công tác tuyên truyền cũng như là công tác phối hợp giữa các đơn vị có liên quan.
Trong đó có đoàn thành phố cũng như là đoàn thanh niên của.
Công an thành phố Quảng Ngãi thì chúng tôi đã tích cực tuyên truyền đến người dân.
Và qua cái việc tuyên truyền như thế thì người dân cũng đã nâng cao cái nhận thức đối với cái công tác này.
Và tích cực tham gia và cũng như là đăng ký định danh điện tử và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Phát huy vai trò của cán bộ đoàn, công an cơ sở trong triển khai thực hiện đề án 06.
Thường xuyên quan tâm bồi dưỡng chính trị, pháp luật.
Kiến thức chuyên môn, nghiệp vụ, trình độ tin học để cán bộ cơ sở có đủ năng lực tổ chức thực hiện chuyển đổi số nói chung.
Và đề án 06 nói riêng trên địa bàn tỉnh.
Kịp thời biểu dương, khen thưởng, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong triển khai thực hiện đề án 06, nhất là trong lực lượng thanh thiếu niên.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.

Trong tuần, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm hỏi gia đình, tri ân Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các đồng chí cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Đại tướng Trần Đại Quang, cố Chủ tịch nước, cố Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Giản, cố giám đốc Việt Nam Công an vụ.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn, Cố Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Lê Minh Hương, cố Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thân nhân gia đình các đồng chí cố lãnh đạo.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của gia đình, góp phần xứng đáng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công tác nghi lễ công an nhân dân là một nội dung quan trọng.
Là bộ mặt của lực lượng công an nhân dân trước Đảng, Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác nghi lễ Công an Nhân dân phải đảm bảo chuyên nghiệp, hiện đại.
Ngang tầm thế giới nhưng vẫn phải có điểm đặc sắc của Việt Nam.
Sáng ngày 10 tháng 8, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Từ những kết quả đáng ghi nhận đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tỉnh ủy Lạng Sơn cần đặc biệt quan tâm chú trọng công tác đảm bảo quốc phòng an ninh.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm.
Xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn lành mạnh, phấn đấu mỗi xã phường.
Không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.
Trước đó làm việc với Tỉnh ủy Hải Dương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Hải Dương.
Tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư.
Đồng thời tiếp tục quan tâm hỗ trợ về chế độ chính sách, cơ sở vật chất cho lực lượng công an cơ sở.
Lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Đến làm việc kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã nhấn mạnh đến vai trò đặc biệt quan trọng của công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong quá trình xây dựng và phát triển Đảng.
Sau khi trực tiếp kiểm tra tại cấp ủy, đơn vị trực thuộc, đoàn kiểm tra sẽ xây dựng thông báo kết quả kiểm tra.
Tổ chức lấy ý kiến các thành viên đoàn kiểm tra và trao đổi ý kiến với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải để hoàn chỉnh thông báo. Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích kết quả mà câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã đạt được trong thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với sự nỗ lực cố gắng, đội bóng Công an Hà Nội sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong mùa giải vô địch quốc gia năm V-League 2023. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ban huấn luyện, các cầu thủ tiếp tục giữ vững truyền thống, phong cách bóng đá hiện đại, đẹp mắt, giữ được trọn vẹn tình yêu, niềm tin của người hâm mộ đối với bóng đá Công an Hà Nội.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị cấp ủy chính quyền đoàn thể nhân dân phường Nghi Thu nói riêng và thị xã Cửa Lò nói chung.
Phát huy kết quả đạt được, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền giúp người dân nhận thức được công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, các ngành các cấp và là trách nhiệm của mỗi người dân.
Phát biểu tại lễ ra quân phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin phản ánh các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng, nếu tranh thủ được tay mắt của nhân dân thì chính người dân sẽ là chủ thể, trung tâm, động lực, nguồn lực, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Việc triển khai phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là bước đi rất đúng của chính phủ về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ trong vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều qua, khiến 3 thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử nạn.
Chiều nay, Công an tỉnh Gia Lai cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Đinh Tiến Bình, sinh năm 1987, trú tại thị trấn Nhơn Hòa, huyện Chư Pứ để điều tra.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định lỗi của tài xế Đinh Tiến Bình đã gây ra vụ tai nạn. Riêng tài xế hai xe còn lại, cơ quan cảnh sát điều tra chưa xác định được lỗi vi phạm.
Trong khi đó, một vụ tai nạn giao thông khác cũng vừa xảy ra vào trưa nay trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, khiến 13 người bị thương.
Xe ô tô khách Ngân Hà biển số 25B00219 chạy theo hướng tỉnh Lai Châu đi Sapa, đến địa phận phường Ô Quý Hồ thì va chạm với một xe ô tô 16 chỗ chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến hai xe bị hư hỏng nặng, toàn bộ hành khách trên xe 16 chỗ đều bị thương, trong đó hai người bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương xét xử 8 bị cáo về tội cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong vụ án này, nhiều đối tượng vẫn ở độ tuổi vị thành niên khi thực hiện hành vi phạm tội, nhiều bị cáo đã có tiền án tiền sự.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 11 tháng 2 năm 2023, Lê Anh Tuấn và Hoàng Văn Hiền đều ở thành phố Hải Dương rủ nhau đến địa bàn huyện Gia Lộc tìm nhóm thanh niên mâu thuẫn để đánh và cướp xe máy bán lấy tiền tiêu xài.
Hiền và Nguyễn Anh Tú dùng dao gậy chém đánh khiến anh Nguyễn Quang Tuyên và anh Đàm Quang Huy bỏ chạy. Các đối tượng cướp chiếc xe máy trị giá 10,5 triệu đồng bán cho Cao Hòa An lấy 5,5 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Anh Tuấn, Hoàng Văn Hiền 5 năm tù, Nguyễn Anh Tú, Lê Văn Trung 6 năm 8 tháng tù. Các bị cáo ở độ tuổi vị thành niên cùng phải nhận mức án từ 33 tháng tù đến 50 tháng tù cùng về tội cướp tài sản. Phạt Cao Hòa An 7 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà.
người dân bị chiếm mất quyền sử dụng điện thoại từ xa chỉ vì kích vào những đường linh lạng
Người dân bị chiếm mất quyền sử dụng điện thoại từ xa chỉ vì kích vào những đường link lạ.
Đây tại thủ đô Hà Nội xuất hiện thủ đoạn các đối tượng giả danh là cán bộ thuế, yêu cầu người dân truy cập vào các đường link giả mạo để chiếm quyền sử dụng điện thoại, sau đó lấy cắp thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng và chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn tội phạm lừa đảo trên không gian mạng vẫn có những diễn biến khó lường với nhiều kịch bản hết sức tinh vi.